Thưa quý vị, xăng dầu là mặt hàng quan trọng vì nó ảnh hưởng trực tiếp và gián tiếp đến mặt bằng giá cả, đến nền kinh tế vĩ mô.
Mọi vấn đề liên quan tới xăng dầu đều được dư luận chú ý và quan tâm, nhất là về giá cả.
Mới đây thì Bộ Công Thương cũng đã xây dựng dự thảo sửa đổi bổ sung Nghị định 95/2021 và Nghị định 83/2013 về kinh doanh xăng dầu.
Điểm nhấn của dự thảo trên là sửa đổi công thức cố định để tính giá cơ sở.
Trong đó có phương án trao quyền tự quyết giá xăng dầu cho doanh nghiệp.
Ngay lập tức đề xuất này đã gây ra nhiều tranh cãi với nhiều lo lắng từ các chuyên gia kinh tế.
Để hiểu rõ hơn về vấn đề này, xin mời quý vị cùng lắng nghe những phân tích của Phó Giáo sư Tiến sĩ Ngô Trí Long, chuyên gia kinh tế.
Tại dự thảo Nghị định sửa đổi bổ sung một số điều Nghị định 95/2021 và Nghị định 83/2013 về kinh doanh xăng dầu.
Bộ Công Thương đưa ra hai phương án điều chỉnh giá xăng dầu.
Một là vẫn điều hành giá xăng dầu như hiện nay, nhưng sửa công thức giá cơ sở theo hướng bổ sung một số chi phí thực tế phát sinh của doanh nghiệp.
Phương án 2 là nhà nước chỉ công bố giá định hướng, doanh nghiệp sẽ tự xác định, đưa ra giá bán lẻ xăng dầu sau khi cộng chi phí kinh doanh thực tế.
Theo đánh giá của Bộ Công Thương, ưu điểm của phương án tự quyết là bảo đảm các chi phí trong giá xăng dầu theo thực tế phát sinh.
Đối với từng doanh nghiệp, hài hòa lợi ích giữa các chủ thể tham gia thị trường.
Hạn chế sự can thiệp của nhà nước vào giá bán xăng dầu, đưa giá xăng dầu dần theo thị trường quyết định.
Tuy nhiên, nhiều chuyên gia kinh tế cũng lo ngại khi các doanh nghiệp tự quyết có thể xảy ra tình trạng doanh nghiệp bắt tay nâng giá.
Ảnh hưởng đến người tiêu dùng và kinh tế vĩ mô.
Và đầu tiên thì xin được cảm ơn ông đã dành thời gian cho chương trình của truyền hình ANTV.
Thưa ông, mới đây thì Bộ Công Thương có đề xuất sửa đổi lại Nghị định 83.
vậy thì ông có thể cho biết vì sao chúng ta lại cần phải sửa đổi nghị định tám mươi ba ạ
Ta thấy là một cái nghị định 83 mà sửa đổi bằng thay thế bằng nghị định 85, 95 về kinh doanh xăng dầu ấy.
Thì nó có hiệu lực từ mùng 2 tháng Giêng 2022.
Thì chưa đầy một năm thì cũng đã có ý kiến của Bộ Công Thương là cũng cần phải sửa lại, sửa đổi lại.
Thế thì tại sao như vậy?
Thì theo tôi được biết cái nghị định sửa đổi nghị 83 bằng nghị định 95.
Bổ sung thì nhà nước cũng đã làm, chính phủ làm rất là thận trọng.
Mà nó kéo dài trong 2 năm liên tục.
Thì chúng ta thấy là trong năm 2022 thì cái thị trường xăng dầu nó là một thị trường dị biệt.
Có nghĩa là rất bất bình thường.
nó bất bình thường ở chỗ nào ta thấy là từ năm hai nghìn hai mươi đến năm hai nghìn hai mươi hai
Thì năm 20 thì giá xăng dầu thế giới mà cái bán đi tài nguyên.
Mà cuối cùng có một thời điểm là ngày 20 tháng 4 năm 2000.
Thì cái giá xăng dầu nó giao kỳ hạn giao sau là âm 37,36 đô la một thùng.
Nó chỉ xảy ra trong 2 giờ đồng hồ thôi.
Thế thì có một hiện tượng rất là kỳ lạ.
Tiếp sau đó thì do cái Covid cũng như sau cái giai đoạn phục hồi.
Thì giá phục hồi kinh tế Covid phần lớn là kiểm soát được.
Thì cái giá xăng dầu lại tiếp tục lên.
Chưa bao giờ trong cái giá xăng dầu trên thị trường thế giới.
Lại có lúc có thời điểm lên 10 đô, sau đó hạ xuống luôn 10 đô.
Mà có thể từ trước đến nay thời điểm cao nhất thì hạ 400 đô là cao nhất.
Thế đấy là sự dị biệt.
Mà cái sự dị biệt này thì nó dẫn đến một cái gì?
Thì những cái đơn vị công ty sản xuất.
khai sản xuất
Khai thác chế biến dầu ấy là công ty thượng nguồn người ta dùng như vậy.
Đầu nguồn đấy thì được lãi rất là lớn.
Ví dụ năm 1222 thì Shell nó lãi vào khoảng 29 tỷ, hay ví dụ như vậy.
Nhưng trong khi đó các công ty hạ nguồn.
Công ty hạ nguồn là những công ty kinh doanh.
Phân phối bán thì lại bị rất là khó khăn, thậm chí bị thua lỗ.
Thế thì trước cái sự dị biện bất thường của thị trường xăng dầu như vậy.
Và đặc biệt do cái dị thường như vậy.
Mà cái cách điều hành của chúng ta thì có những lúc là chưa thích ứng với cái thực tiễn.
Cho nên dẫn đến là một cái đất nước vừa sản xuất, chế biến, khai thác.
Vừa sản xuất vừa nhập.
Mà cuối cùng chúng ta lại có thời điểm ba kỳ, ba lần.
Khủng hoảng thiếu xăng dầu.
Cái như thời bao cấp đi xếp hàng.
Thì trước cái thực tế đấy thì Thủ tướng Phạm Minh Chính khi mà công luận.
Đăng đàn trên Quốc hội.
Thì cũng thừa nhận là trong cái điều kiện rất là bất bình thường.
Mà chúng ta lại điều hành theo cái kiểu bình thường.
Là có vấn đề, cho nên từ đó cũng cần rút kinh nghiệm.
Và trên cơ sở đó thì cũng nói là sẵn sàng.
Nếu cần cái nghị định mới vừa ban hành.
Có những điều gì có bất cập thì chúng ta sửa thì cần phải sửa.
Và chính vì lý do đó cho nên Bộ Công Thương cũng yêu cầu.
Là cũng cần xem xét lại một cách nghiêm túc.
Để xem những vấn đề nào còn tồn tại bất cập.
Mà không phù hợp với trong điều kiện diễn biến tình hình mới thì cần sửa.
Cho nên chính vì lý do đó đã đưa ra vấn đề là chúng ta sẽ cần xem xét lại.
Cái nghị định 83 sửa đổi bằng nghị định 95 của về kinh doanh xăng dầu.
Vâng, như ông vừa nói thì là Nghị định 83 hiện nay đã bộc lộ một số bất cập.
Vậy thì ông có thể cho biết là những bất cập cụ thể của Nghị định 83 là gì ạ?
Ta thấy những bất cập hiện nay chúng ta đang xem xét, đang sửa đổi.
Mà một số vấn đề ví dụ như là cái tổ soạn thảo.
Cái tổ điều hành giá xăng dầu ấy thì người ta đưa ra một số vấn đề.
Thứ nhất là vấn đề về cái chu kỳ điều hành về giá.
Có nên rút ngắn hay không?
Nghị định 84 là 30 ngày, Nghị định 83 là 30 15 ngày.
Và vừa rồi chúng ta sửa đổi là 10 ngày.
Hay là ví dụ là cái việc có nên để cho cái doanh nghiệp tự định giá hay không?
Doanh nghiệp tự định giá là gì? Để cho thị trường tự quyết định.
Thị trường tự quyết định là gì? Giữa doanh nghiệp và người tiêu dùng quyết định.
Đấy là thị trường tự định giá.
Mà cái đó là có nên hay không?
Hay là ví dụ như là cái vấn đề chiết khấu.
Thì có nên là nhà nước quy định cái chiết khấu này không?
Hay là cái vai trò của thương nhân phân phối ra làm sao.
Mà một vấn đề hiện nay đang nổi cộm mà công luận cũng như toàn xã hội rất là quan tâm.
Đó là cái quả bóng đó đang được đá đi đá lại giữa hai bộ.
Ví dụ như là có nên để Bộ Công Thương làm hay là giao cho Bộ Tài chính.
Hay là chỉ một anh chịu trách nhiệm chính.
Thì đấy là xoay quanh những vấn đề bất cập mà hiện nay chúng ta đang bàn.
Mà một vấn đề hết sức quan trọng mà hiện nay chúng ta đều biết.
Mà các doanh nghiệp đang rất kêu ca rất là nhiều.
Mấy chục doanh nghiệp cùng đồng lòng ký một cái văn bản gửi lên thủ tướng.
Nói cái tình hình về cái chi phí kinh doanh.
Cái tính toán chi phí kinh doanh để làm sao bù đắp cho họ.
Là không sát với thực tế.
Vâng thưa ông, mới đây thì Bộ Công Thương có đưa ra hai phương án về cách tính giá xăng dầu.
Một là vẫn điều hành giá xăng dầu như hiện nay.
Nhưng sửa công thức giá cơ sở theo hướng bổ sung một số chi phí thực tế phát sinh của doanh nghiệp.
Phương án 2 là nhà nước chỉ công bố giá định hướng.
Doanh nghiệp sẽ tự xác định đưa ra giá bán lẻ xăng dầu sau khi cộng chi phí kinh doanh thực tế.
Cá nhân ông thì nếu được lựa chọn, ông sẽ lựa chọn phương án nào ạ?
Trong hai phương án đó, phương án thứ hai là không thể chấp nhận được.
Nó vi hiến, nó không đúng tuân thủ theo luật thể chế quản lý giá trong nền kinh tế.
Mà chỉ có phương án đầu.
Là vì thời gian qua trong cái điều kiện rất bất thường.
Mà chúng ta lại điều hành theo cái cách bình thường.
Như Thủ tướng nói, Thủ tướng Phạm Minh Chính nói.
Thì đấy là cái chúng ta cần phải xem xét lại.
Còn trong cái bối cảnh thông thì là cái bất thường là gì?
Giá lên rất là cao, một ngày lên 10 đô, hạ xuống 10 đô.
Và đồng thời trong cái bối cảnh là ví dụ cái nguồn cung thiếu rất là lớn.
Ví dụ như là hai cái nhà máy nó sự cố.
Hay là có cái bối cảnh trong tình hình là mưa bão vận chuyển.
Có rất nhiều yếu tố.
Cho nên nó làm cho cái chi phí kinh doanh của người ta tăng lên.
Hay là ví dụ nguồn cung ứng trên thị trường đất trên thế giới đứt đoạn.
Do cái sự xung đột Nga Ukraine, ví dụ như vậy.
Thì những cái đó là cái bất thường.
Thì anh phải tính toán xét cho người ta.
Chính vì cái đó là nguyên nhân mà dẫn đến cái nguồn cung khan hiếm.
Chứ không phải là do những cái nguyên nhân nào khác.
Vâng, như vậy là ông không đồng tình với phương án là để cho các doanh nghiệp.
Tự quyết định giá xăng dầu.
Vì sao lại như vậy ạ?
Nếu chúng ta mà giao cho một cái ai gà mà đã có cựa rồi.
Ra thêm một cái cửa nữa.
Hồ đã có một cái nanh vuốt rồi.
Chúng ta lại giao thêm một vốn nó cực kỳ nguy hiểm.
Là vì khi họ đã giữ được cái vị trí thống lĩnh thị trường.
Thì họ lợi dụng cái vị thế của họ để họ nâng giá lan.
Buộc người tiêu dùng phải chấp nhận.
Mà khi người tiêu dùng thì thiệt thòi cho người tiêu dùng.
Cho nên trong cái điều hành, trong cái cơ chế thị trường.
Cũng như trong điều hành của nhà nước.
Bao giờ cũng đảm bảo hài hòa ba lợi ích.
Thứ nhất là nhà nước, doanh nghiệp và người dân.
Nhà nước là gì?
Khi mà doanh nghiệp kinh doanh có lãi thì nhà nước được thuế.
Mà khi mà nhà nước mà cái giá hợp lý, giá vừa phải.
Thì người tiêu dùng mua càng nhiều.
Thì doanh nghiệp càng lãi càng nhiều.
Thì nhà nước càng được hưởng cái lộ đó.
Và lợi ích của doanh nghiệp là gì?
Anh có bù đắp đủ chi phí của anh.
Và anh có mức lãi thỏa đáng, thích đáng.
Mức lãi bình quân an sinh xã hội.
Chứ không phải mức lãi độc quyền của anh là do vị thế của anh.
Còn người tiêu dùng là gì?
Khi giá cao thì anh phải chịu giá cao.
Thì giá thấp anh chị biết không?
Lại để cho một doanh nghiệp giữ vị thống lĩnh thị trường.
Thì người ta định cái giá cao hơn giá thị trường.
Thì gây thiệt hại cho người tiêu dùng.
Cho nên với cái phương án 2.
Thì theo tôi nghĩ là hoàn toàn không thể chấp nhận được.
Không phải là không đồng tình mà không thể chấp nhận được.
Là vì nó là vi hiến, vi phạm vào cái luật giá.
Cũng như vi phạm vào cái luật cạnh tranh.
Mà đấy là một cái thể chế quản lý trong kinh tế thị trường.
quản lý giá trong kinh tế thị trường
Bất kỳ mọi quốc gia nào hoạt động theo mô hình kinh tế thị trường.
Đều phải tuân thủ cái quản lý giá như vậy.
Dạ vâng, để cho giá xăng dầu phát triển theo kinh tế thị trường.
Là một trong những mong muốn của rất nhiều chuyên gia kinh tế.
Tuy nhiên rằng là nhiều người nói rằng là hiện nay thì chưa phải là thời điểm phù hợp.
Vậy thì theo ông, khi nào thì chúng ta mới là thời điểm phù hợp?
Ta thấy là để cho cái thị trường xăng dầu thì yếu tố đầu tiên.
Kinh tế thị trường là kinh tế cạnh tranh, đúng không?
Cạnh tranh nó đẻ ra độc quyền, đúng không?
Thế thì độc quyền thì chúng ta phải làm sao kiểm soát cái độc quyền.
Không thể xóa được độc quyền.
Năm 1887 thì coi như là Mỹ đã xuất bản, đã ra đời một luật độc quyền.
Nhưng không thể hai cái đi cặp song sinh.
Có nghĩa là có cạnh tranh.
Một thứ cạnh tranh rất là mãnh liệt thì tôi tìm một hướng riêng của tôi.
Để tạo ra một thế độc quyền để tôi diệt anh khác.
Thế thì cái thuế độc quyền đó anh không thể xóa được nó.
Mà anh là sao anh kiểm soát nó?
Thì kiểm soát cái thế độc quyền đó bằng công cụ giá.
Cũng như công cụ kiểm toán, hạch toán của nó để sử dụng đánh thuế.
Nhưng mà một cái công cụ mà phổ biến.
Kiểm soát đối với các thị trường độc quyền.
Cũng như đối với các thị trường còn có những doanh nghiệp.
Giữ sống lĩnh thì nhạc bất kỳ một quốc gia nào đó.
Mà luật của cái quản lý về giá trong nền kinh tế thị trường ấy, thể chế.
Thì người ta hay sử dụng cái công cụ về giá để người ta kiểm soát nó.
Có nghĩa bằng cách là tôi quy định.
Đối với thị trường độc quyền thì tôi quy định mức giá cụ thể.
Còn đối với thị trường vừa có cạnh tranh.
Vừa có độc quyền nhưng cạnh tranh còn yếu.
Và có những doanh nghiệp giữ thống lĩnh thì tôi phải quy định giá trần hoặc giá sàn.
Thì trong bối cảnh thị trường bán là tôi quy định giá trần là như vậy.
và một lần nữa thì chúng tôi xin được cảm ơn những chia sẻ của ông